Theo đó, tùy thuộc vào tính chất mức độ của hành vi phạm tội thì người hiếp dâm người già có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự tương ứng với các khung hình phạt được quy định tại Điều 141 nêu trên, với mức phạt cao nhất là tù chung thân.
Đồng thời, người phạm tội có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Hy vọng rằng với những hình phạt thích đáng, xã hội sẽ không còn những tệ nạn đáng lên án như vậy. Và những thông tin vừa rồi kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Xin cảm ơn.